Còn tại Bắc Kinh, chính quyền thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đang siết chặt các biện pháp chống dịch.
Trong đó yêu cầu người dân của quận nội đô Triều Dương không rời khỏi địa phương này, trừ việc cấp bách bất đắc dĩ.
Triều Dương hiện là điểm nóng bùng dịch của Bắc Kinh và tập trung nhiều trung tâm thương mại.
Cũng như các đại sứ quán của nước ngoài tại Trung Quốc.
Chính quyền địa phương đã thắt chặt kiểm soát đi lại ở Triều Dương, ngừng hoạt động các phương tiện giao thông vận tải công cộng.
Đóng cửa các doanh nghiệp, không cung cấp các dịch vụ thiết yếu và an ninh công cộng.
Người dân cũng được yêu cầu làm việc tại nhà, không được rời khỏi Triều Dương, trừ việc cấp bách bất đắc dĩ phải làm.
Tại Thuận Nghĩa, một quận cận nội đô của Bắc Kinh, chính quyền đã cho đóng cửa các rạp chiếu phim.
Nhà hàng và nhiều địa điểm công cộng, đồng thời yêu cầu người dân làm việc tại nhà.
Nhà chức trách cũng yêu cầu người dân sống tại quận không đi khỏi nơi cư trú khi không cần thiết.
Và chuẩn bị xét nghiệm COVID-19 diện rộng.
Chúng ta phải xác định chính xác những nơi có nguy cơ cũng như những người có nguy cơ một cách nhanh chóng.
Áp dụng các biện pháp hạn chế càng sớm càng tốt để không bỏ qua bất kỳ rủi ro tiềm ẩn nào.
Người phát ngôn của chính quyền thủ đô Bắc Kinh kêu gọi Trung Quốc vẫn kiên trì theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Trong đó tập trung xét nghiệm quy mô lớn và truy vết quyết liệt để chặn đứng chuỗi lây nhiễm.
Thủ đô Bắc Kinh vẫn tránh phong tỏa diện rộng, nhưng tại các địa phương khác, chính quyền đã hành động quyết liệt.
Tại Trạm Giang, thuộc tỉnh Quảng Đông, chính quyền cũng thông báo từ đầu tuần này.
Người dân chỉ được phép rời thành phố với kết quả xét nghiệm PCR âm tính, được thực hiện trong vòng 48 giờ.